Tại tỉnh Thái Nguyên, Bảo tàng Văn hóa các dân tộc Việt Nam phối hợp với Bộ Tư lệnh Quân khu 1, Bảo tàng Hải quân Hải Phòng, Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ cùng các cơ quan trường học trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức các hoạt động trưng bày, trải nghiệm, tái hiện lịch sử truyền thống với chủ đề Sức mạnh truyền thống, kiến tạo giá trị tương lai.
Tại chương trình, các em học sinh đã được tham gia trải nghiệm, tái hiện lịch sử từ thời kỳ vua Hùng dựng nước đến giai đoạn kháng chiến chống Mỹ cứu nước với các hoạt động hành quân, huấn luyện chiến đấu, vận chuyển hàng hóa ở chiến trường.
Những hoạt động này đã để lại ấn tượng sâu sắc cho các em và mang ý nghĩa giáo dục tri thức, truyền thống cách mạng, tích hợp kỹ năng sống, làm việc nhóm, tinh thần đoàn kết vượt khó để hoàn thành mọi nhiệm vụ trong mọi hoàn cảnh.